Khu vực Bắc Trung Bộ, trong đó có tỉnh Quảng Trị đang bước vào mùa khô.
Theo dự báo của Trung tâm Khí tượng Thủy văn, tình hình thời tiết năm nay diễn biến phức tạp.
Nắng nóng gay gắt kéo dài tiềm ẩn nhiều nguy cơ cháy rừng trên diện rộng.
Vì vậy, ngay từ đầu mùa khô, tỉnh Quảng Trị đã chuẩn bị các phương án.
Để hạn chế thấp nhất nguy cơ cháy rừng có thể xảy ra.
Tỉnh Quảng Trị có hơn 250.000 ha rừng các loại, trong đó có hơn 140.000 ha rừng tự nhiên.
Với điều kiện thời tiết khắc nghiệt, địa bàn có rừng xa, địa hình phức tạp.
Ý thức của một số người dân còn hạn chế, thói quen đốt nương làm rẫy vẫn còn phổ biến.
Do đó, việc triển khai đồng bộ các giải pháp phòng cháy.
Chữa cháy rừng chu đáo cụ thể thì mới bảo đảm không để xảy ra cháy rừng. Tăng cường công tác kiểm tra, tuần tra, canh gác nhằm phát hiện kịp thời các điểm cháy, các vụ cháy rừng và huy động lực lượng, phương tiện tham gia chữa cháy rừng hiệu quả, hạn chế mức thấp nhất việc cháy rừng gây nên.

Vì vậy, tỉnh Quảng Trị tiếp tục duy trì và tăng cường lực lượng thường trực bảo vệ phòng cháy.
Chữa cháy rừng 24 trên 24 giờ trong ngày, bố trí các chòi canh chốt gác tại các khu vực sung yếu.
Nguy cơ cháy rừng cao, kịp thời tổ chức ứng cứu nếu có đám cháy theo phương châm 4 tại chỗ.
Giảm thiểu thiệt hại do cháy rừng gây ra.